Virus SARS-CoV-2 cho tới nay chưa cho thấy dấu hiệu hoạt động yếu hơn trong môi trường nóng ẩm.
Và các nước châu Âu không nên kỳ vọng dịch có thể suy giảm khi chuyển sang mùa hè.
Đây là cảnh báo mới nhất của Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu.
Sau khi phân tích, virus vẫn phát tán mạnh tại các vùng khí hậu nhiệt đới.
Như khu tự trị Quảng Tây của Trung Quốc và Singapore.